Thời gian qua, việc thu phí vào cửa đối với một số di tích tôn giáo tại nhiều địa phương.
Đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Vậy việc thu phí này được thực hiện có đúng luật và hợp lý hay là không?
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn sẽ theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đền Quan Thánh, Hà Nội thờ Huyền Thiên Trấn Vũ, người đã có công lớn với nước.
Đây cũng là một trong những ngôi đền linh thiêng của thủ đô thu hút nhiều người dân đến hành lễ.
Từ năm 2014, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quyết định thu phí tham quan danh lam thắng cảnh di tích lịch sử.
Đối với du khách khi vào đền Quán Thánh.
Điều này khiến người dân mỗi khi đến đây hành lễ cảm thấy đôi chút không hài lòng. Ở các nơi khác thì không thu vé vào cửa, tuy nhiên ở đây thì hầu như là đều thu vé. Thì thấy có cái sự nó cũng làm cho người dân cũng hơi băn khoăn một chút. Thế không hiểu là thu vé này có phải là chỉ đạo chung của cả thành phố không? Trước giờ là mọi người cũng nghĩ.
Cách đó không xa, chùa Trấn Quốc, một trong những ngôi chùa cổ đẹp nhất của Hà Nội.
Và cũng được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Nhưng người dân và du khách vào tham quan hay lễ chùa đều tự do, không mất bất cứ chi phí nào.
Theo luật di sản văn hóa và luật tín ngưỡng tôn giáo, nếu danh thắng thì được phép thu phí để trùng tu và bảo tồn.
Nhưng với hệ thống cơ sở tôn giáo thì không được phép.

Là cản trở hoạt động tôn giáo, đi ngược lại quy định chung về tự do tín ngưỡng của người dân.
Thế nhưng hiện nay việc phân biệt danh thắng hay cơ sở tôn giáo tại nhiều nơi vẫn còn mập mờ.
Thu phí tức là cái hiện tượng cản trở các hoạt động tôn giáo, đi ngược lại những quy định chung về tự do tín ngưỡng và tôn giáo của mỗi một công dân.
Cái luật áp dụng pháp luật nó đã không thống nhất, không đồng đều trong cái xã hội của chúng ta hiện nay.
Một vấn đề thứ hai nữa chúng tôi muốn nói thẳng ra đó là cái trách nhiệm của các cơ quan quản lý văn hóa phải phân tích rõ ràng ra khi mà áp dụng pháp luật.
Thì nó mới đảm bảo được cái trật tự xã hội, nó mới đảm bảo được những cái nét đẹp trong cái đời sống văn hóa và tín ngưỡng của nhân dân ta.
Những ngày vừa qua, dư luận xã hội xôn xao trước việc thu phí tham quan thắng cảnh khu di tích quốc gia đặc biệt Yên Tử, Quảng Ninh.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, Bộ đã rà soát việc thu phí di tích tại một số địa phương.
Điều này căn cứ theo luật phí và lệ phí cũng như các nghị định, thông tư liên quan và không có bất cứ vi phạm gì.
Thu phí lệ phí cũng như là cái chủ trương chung của các địa phương là nhằm có cái nguồn kinh phí để mà tái tu bổ, tái tôn tạo lại các di tích.
Và chúng ta thấy rằng là ở nhiều cái cơ sở di tích hiện nay thì nó đã trở nên khang trang hơn, đẹp đẽ hơn và đặc biệt là cái cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ cho cái nhu cầu ngày càng cao của khách thập phương cũng như là người đến tham quan thì chúng ta thấy rằng nó đang ngày càng được cải thiện.
Và đó là cũng là nhờ một cái nguồn thu rất là lớn từ cái việc thu phí tại các cái di tích này.
Thiết nghĩ, việc thu phí và giám sát việc thu phí tại các di tích lịch sử văn hóa cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng và thận trọng dựa trên cơ sở luật và sự đồng thuận của người dân.
Để không ảnh hưởng đến tập tục lễ chùa, vốn là một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống của mỗi người Việt Nam.